Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ sẽ chỉ còn cảm thấy oi nóng và nắng mạnh trong hôm nay và trưa ngày mai nữa thôi.
Bởi vì bắt đầu từ chiều tối ngày mai, khi các hình thế gây mưa hoạt động mạnh thì toàn khu vực sẽ có mưa, mưa rào và rông mạnh.
Nhiệt độ vì vậy mà cũng sẽ giảm dần, cao nhất trưa chiều mai ở mức là từ 32 đến 35 độ.
2 ngày sau nhiệt độ chỉ còn 30 đến 33 độ.
Không nắng nóng như phía đông, nhưng tại khu vực phía Tây Bắc Bộ thì cũng sẽ có mưa rông mạnh bắt đầu từ chiều tối ngày mai.
Mưa sẽ xuất hiện bất chợt trong ngày và gia tăng cả về diện và lượng.
Sẽ có những điểm mưa vừa đến mưa to và sẽ có xu hướng tăng mưa hơn nữa trong những ngày tiếp theo.
Nên bà con cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất đá rất nguy hiểm ở các tỉnh vùng núi.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới ở mức là 33 ba mươi bốn độ.
Lui xuống miền Trung, thời tiết có sự phân hóa.
Cụ thể, tại các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến khu vực Nghệ An có thời tiết giống như các tỉnh miền Bắc.
Đó là sáng và trưa thì trời nắng nóng.
Tối đêm sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Còn khu vực từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế, thời tiết không mưa, ban ngày trời nắng nhiều, oi nóng.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai giao động ở mức là 34 ba mươi 36 độ.
2 ngày sau giảm nhiệt nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận, thời tiết cũng có xu hướng dịu mát.
Do trời chuyển nhiều mây hơn, cục bộ sẽ có những điểm xảy ra mưa vừa mưa to và rông.
Với thời gian có mưa rông mạnh thường là về chiều tối và tối.
Do có mưa nên nhiệt độ trưa chiều trong 3 ngày tới.
Tại khu vực này tiếp tục phổ biến ở dưới ngưỡng 34 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên trong 2 ngày tới là ngày 18 và ngày 19 tháng 7.
Sẽ có mưa rào và rông trên diện rộng, mưa xuất hiện sớm hơn trong ngày.
Và có những điểm mưa vừa đến mưa to, kèm theo đó là rông mạnh.
Trong cơn rông tiềm ẩn nguy cơ xảy ra lốc sét, gió giật rất nguy hiểm.
Nên người dân cần chủ động phòng tránh.
Nhiệt độ phổ biến ở mức là 28 ba mươi một độ vào trưa chiều.
Tại Nam Bộ, mưa rông cũng sẽ xuất hiện nhiều và sớm hơn trong ngày.
Mang đến nguy cơ ngập úng cao.
Sang đến ngày 20 thì mưa trên khu vực cũng có xu hướng giảm.
Chỉ còn xuất hiện rải rác vào lúc chiều tối với nhiệt độ tăng nhẹ.
Nhiệt độ trưa chiều ngày mai ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Đến ngày 20 tháng 7, nhiệt độ sẽ tăng nhẹ khoảng 1.